Mở đầu với một số thông tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Phạm tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, bị cáo Nguyễn Thị Ngọc Tiền sinh năm 1990.
Chú thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt 12 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào khoảng tháng 4 năm 2017, Tiền tham gia vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Trong thời gian từ đầu năm 2018 cho đến tháng 2 năm 2022.
Tiền lấy thông tin cá nhân của hơn 200 người, tự ý đăng ký tham gia trưng cầu dân ý.
Bầu Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Ngoài ra, Tiền còn tự may một lá cờ ba sọc và được một người chưa rõ lai lịch cho hai cuốn hiến pháp đệ tam Việt Nam Cộng Hòa.
Biết hành vi của mình bị phát hiện, vào ngày 16 tháng 2 năm 2022.
Tiền đến cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đầu thú và thừa nhận hành vi phạm tội.
Ngày 25 tháng 2 năm 2022.
Tiền bị khởi tố để điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa khởi tố bắt tạm giam Phan Văn Thọ.
Trú tại huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó vào tối ngày 19 tháng 9, tổ tuần tra kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự.
Phát hiện xe ô tô có dấu hiệu nghi vấn.
Tổ công tác đã yêu cầu kiểm tra xe.
Thì phát hiện và thu giữ một thanh kiếm, ba khẩu súng.
Chín viên đạn và một khóa số 8.
Tại cơ quan điều tra, Thọ khai nhận số súng và đạn trên là của mình.
Kết luận giám định xác định ba khẩu súng là súng quân dụng.
Và trong số 29 viên đạn có 7 viên là đạn quân dụng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Tiếp tục xác minh điều tra làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hàng chục người tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Vừa bị công an tỉnh Tây Ninh phát hiện bắt quả tang.
Khi kiểm tra cơ sở kinh doanh karaoke có địa chỉ.
Tại đường Nguyễn Văn Rốp, phường 4, thành phố Tây Ninh.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ sở có 9 phòng đang hoạt động.
Tiến hành xét nghiệm nhanh chất ma túy với 71 người.
Bao gồm khách và nhân viên.
Phát hiện 40 trên 71 người dương tính với chất ma túy.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bịch ma túy.
Một bịch ni lông bên trong có nhiều viên nén.
Được chia thành nhiều phần khác nhau.
Mười xe mô tô và nhiều đồ vật có liên quan.
Tiến hành kiểm tra các giấy tờ có liên quan đến hoạt động.
Kinh doanh dịch vụ karaoke, cơ sở kinh doanh không cung cấp.
Được các giấy phép về an ninh trật tự và giấy phép kinh doanh.
Tập trung triển khai kế hoạch của Công an thành phố Hà Nội.
Về tăng cường điều tra cơ bản, quản lý và phòng ngừa tội phạm.
Hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến người dưới 18 tuổi.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, Công an thành phố Hà Nội.
Đã đấu tranh làm rõ ổ nhóm đối tượng trộm cướp giật.
Đều chưa đủ 16 tuổi.
Tại cơ quan công an.
Các đối tượng khai nhận trong khoảng thời gian.
Từ đầu tháng 9 năm 2022 đã thực hiện liên tiếp.
Bốn vụ trộm cắp xe máy, hai vụ cướp giật tài sản.
Trên địa bàn quận Hà Đông và quận Nam Tử Liêm.
Tổng trị giá tài sản khoảng 80 triệu đồng.
Theo cơ quan công an, nhóm thanh thiếu niên này.
Đều đang trong độ tuổi vị thành niên, chưa đủ 16 tuổi.
Đáng chú ý có một số đối tượng có hoàn cảnh khá đặc biệt.
Thiếu đi sự quan tâm giáo dục của gia đình.
Nên đã bỏ học, thuê nhà riêng ở trên địa bàn quận Hà Đông.
Từ đầu năm đến nay thì nước ta đã có 40 người tử vong vì bệnh dại.
Dịch bệnh xuất hiện và tăng cao đột biến ở những tỉnh.
Vốn không phải là khu vực trọng điểm về dại.
Trước tình hình trên, thì Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành.
Chỉ đạo Sở Y tế tăng cường giám sát chặt chẽ.
Các trường hợp bị chó mèo nghi dại cắn.
Tuyên truyền và vận động người dân đến cơ sở y tế.
Để được khám và tư vấn, tiêm phòng vaccine dại kịp thời.
Bên cạnh đó thì truyền thông về sự nguy hiểm của bệnh dại.
Cũng như các biện pháp phòng chống bệnh dại trên người và trên động vật.
Đặc biệt là chú ý truyền thông về việc không chữa bệnh dại.
Bằng các biện pháp chưa được Bộ Y tế công nhận.
Xin được chuyển sang thông tin khác.
Thưa quý vị, hiện nay đang là thời điểm giao mùa tại miền Bắc.
Thuận lợi cho các mầm bệnh đường hô hấp phát triển.
Đặc biệt là ở trẻ nhỏ, bởi hệ miễn dịch của trẻ vốn còn non yếu.
Và dễ bị xâm nhập và tấn công bởi các vi khuẩn và virus gây bệnh.
Nhiều bệnh viện ở Hà Nội cho biết là số bệnh nhi phải nhập viện do các bệnh lý hô hấp có xu hướng tăng mạnh.
Có cơ sở đã kín giường bệnh, thậm chí là phải kê thêm giường.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị.
Mời quý vị theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Đây là khu giường dịch vụ tại khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Phòng này chỉ được kê 8 giường bệnh thì nay đã tăng lên 11 giường.
Không còn khoảng trống để di chuyển, cũng không còn phòng dịch vụ.
Gia đình chị Ngọc đành cho con ra hành lang ngồi cho thoáng.
Thay vì phải chen chúc nhau hai ba bệnh nhi một giường.
Trước khi nhập viện thì bạn ấy sốt cao, sốt đến.
41 độ. Thế là cho vào nhi để khám.
Hôm đấy các bác sĩ cũng bảo là bạch cầu cao quá thì nhập viện.
Nhưng mà ở Nhi thì hết giường rồi, thế là các bác Nhi chuyển sang Thanh Nhàn.
Thanh nhàn hôm đấy các phòng dịch vụ cũng hết.
Nên là nằm ở cái phòng này thì là ghép ba bạn một giường.
Các cháu bé thì phải có người phục vụ chứ.
Các cháu không tự ấy được, vừa người nhà vừa bệnh nhân nó đông lắm.
Đây là thằng anh nó, còn con em nó.
Thì lại ở ngoài Anh đang hôm nay cũng đang 39 độ 5 này.
Con em đang bác nó đang.
Bế ở ngoài kia.
Mỗi ngày, khoa nhi Bệnh viện Thanh Nhàn, thành phố Hà Nội.
Tiếp nhận khoảng 30 bệnh nhi mắc các bệnh về đường hô hấp.
Thông thường khoa chỉ có thể tiếp nhận nhiều nhất là 65 bệnh nhân điều trị nội trú.
Thì nay con số thực tế là 90.
Trong đó số bệnh nhi mắc bệnh hô hấp chiếm 2 phần 3.
Bệnh nhân tăng lên đột biến như thế.
Bệnh viện cũng trang bị cho là các khoa phòng thêm giường.
Và có thể điều trị trên tại các khoa phòng bên trên.
Và được hỗ trợ bởi nhân lực các khoa khác nữa.
Kê thêm giường như thế thì một là bất tiện cho các cháu.
Cái sinh hoạt, cái không gian nó hơi chật chội.
Nhưng với cái lượng bệnh nhân như thế thì vẫn bắt buộc phải kê thêm.
Để đảm bảo chăm sóc và điều trị cho các cháu an toàn nhất.
Tình trạng quá tải cũng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn, Hà Nội.
Số bệnh nhi nhập viện do bệnh hô hấp cũng tăng vọt.
Trong đó gần một nửa là do nhiễm adenovirus.
Bệnh viện đã phải bố trí khu phòng riêng dành cho những trẻ này.
Hầu hết là những em bé viêm phổi do virus thì cũng đã có tỷ lệ tăng rất là cao.
Và đặc biệt là chúng ta vẫn nghe nói đến một loại virus là adenovirus.
Viêm phổi do adenovirus cũng tăng khá là cao trong cái mùa này.
Việc số bệnh nhi tăng đột biến đã khiến các bệnh viện rơi vào tình trạng quá tải.
Gây khó khăn cho quá trình thăm khám điều trị cho trẻ.
Vì vậy, theo các bác sĩ, phụ huynh nên thường xuyên vệ sinh đường hô hấp trên cho trẻ.
Tăng cường miễn dịch bằng chế độ ăn đảm bảo dinh dưỡng.
Đúng giờ. Đồng thời, phụ huynh nên cho trẻ đi tiêm vaccine theo lịch hẹn của bác sĩ.
Thưa quý vị, chiều qua 30 tháng 9, Hội đồng xét xử của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội.
Đã tuyên án phúc thẩm đối với cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các bị cáo khác.
Có kháng cáo trong vụ án buôn bán hàng giả là thuốc chữa bệnh mang nhãn mark Health 2000 Canada.
Đáng chú ý là sau khi xem xét các tình tiết mới, cựu Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường.
Được tòa phúc thẩm giảm nhẹ tội.
Còn 3 năm tù, án sơ thẩm là 4 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo tòa phúc thẩm, bị cáo Cường đã nộp thêm 500 triệu đồng tiền khắc phục hậu quả.
Quá trình công tác, cựu thứ trưởng này có nhiều thành tích, đóng góp cho ngành y tế.
Có hơn 50 bằng khen, huân huy chương.
Trong quá trình tố tụng, bị cáo thành khẩn khai báo, ăn năn hối lỗi.
Tòa phúc thẩm cho rằng đây là một số tình tiết mới để xem xét giảm hình phạt cho bị cáo.
Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án mua bán trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ phương tiện dụng cụ dùng vào việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Do bị cáo Nguyễn Hữu Phát sinh năm 1997 cầm đầu.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Phát án tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ phương tiện, dụng cụ dùng vào việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong vụ án này, Phát và Nguyễn Văn Phú là người trực tiếp giao dịch với những người có nhu cầu mua ma túy.
Đưa ma túy cho Nguyễn Hồ Minh Khiết, Nguyễn Hữu Nhân và Phạm Tiến Thành đem giao cho người mua và trực tiếp bán ma túy.
Chiều qua 30 tháng 9, 6 đối tượng gồm Trần Quốc Hưng, Đậu Văn Toàn, Nguyễn Tuấn Đức, Nguyễn Hoàng Điệp.
Lê Ngọc Bảo và Nguyễn Bá Sơn đã bị công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Bất ngờ đột kích quán karaoke Heaven thuộc tổ dân phố Giang Đình, thị trấn Tiên Điển, huyện Nghi Xuân.
Lực lượng công an phát hiện 14 nam nữ thanh niên, 30 nam, 14 nữ tại hai phòng hát 104, 105 của quán karaoke này.
Có biểu hiện sử dụng ma túy. Tiến hành khám xét, lực lượng chức năng thu giữ 13 viên hồng phiến.
Và các dụng cụ sử dụng ma túy. Qua test nhanh, 39 đối tượng dương tính với chất ma túy.